Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch rà soát, đánh giá thủ tục hành chính trên địa bàn thành phố năm 2020.
Về nội dung rà soát, đánh giá thủ tục hành chính, nhóm thủ tục hành chính, gồm thủ tục hành chính trong lĩnh vực hộ tịch.
Lữ hành, đấu thầu lựa chọn nhà thầu, dân tộc. Nhóm thủ tục hành chính trong lĩnh vực hộ tịch, cư trú, bảo hiểm xã hội.
Lao động, nhóm thủ tục hành chính trong lĩnh vực đất đai, đồng thời ra soát đánh giá sự phù hợp của thủ tục hành chính.
Và các quy định có liên quan đến thủ tục hành chính đối với yêu cầu thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, việc rà soát đánh giá các thủ tục hành chính để kịp thời kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Sửa đổi, bổ sung, thay thế hoặc bãi bỏ những quy định về thủ tục hành chính không cần thiết, không phù hợp.
Gây khó khăn, cản trở cho hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.